Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum có mưa to kéo dài làm tuyến đường Trường Sơn Đông.
Bị sạt lở nhiều đoạn, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng, chia cắt hoàn toàn xã Ngọc Tem.
Với trung tâm huyện Con Plong. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Kon Tum.
Đến trưa ngày 5 tháng 12, trên tuyến đường Trường Sơn Đông đã xảy ra 3 điểm sạt lở ta luy dương.
Với khối lượng khoảng 5 mét khối. Nghiêm trọng nhất là tại điểm km 200.
Đoạn tránh dốc Ngọc Lu, Ta Luy Dương bị sạt một đoạn dài 150 m với khoảng 4.000 mét khối đất đá, cây cối lấp đầy mặt đường. Hiện tại chúng tôi đang đánh vào hai phía, một phía từ trong xã Ngọc Tem đi ra, một phía ở ngoài này đi vào. Thì chúng tôi đã xây dựng phương án và.
cây cối lấp đầy mặt đường
Để khắc phục sạt lở, Chi cục Quản lý đường bộ 3 4.1 đã phối hợp với chính quyền địa phương huyện Con Plong.
Huy động các phương tiện máy móc của các đơn vị công ty đang thi công đóng chân trên địa bàn.
Huy động xe xúc lật, máy đào, xe tải thường xuyên túc trực trên tuyến để làm nhiệm vụ thông đường.
Tinh thần là coi như là chúng tôi là bốn tại chỗ. Về nếu như mà ách tắc trong cái thời gian mà khoảng không để kéo dài quá hai ngày.
Chiều nay và coi như là kế là coi như là khoảng cỡ trưa ngày mai thì chúng tôi sẽ thông tuyến cái đường Đông Trường Sơn này.
Không để bà con phải thiếu lương thực và tất cả những cái vật dụng mà sinh hoạt bình thường.
Theo báo cáo từ huyện Con Plong, mùa mưa lũ năm nay đã gây thiệt hại cho huyện gần 2 tỷ đồng.
Tuy số tiền không lớn nhưng đã ảnh hưởng không nhỏ đến mục tiêu giảm nghèo của huyện khó khăn nằm trong 63 huyện nghèo của cả nước.